kỷ niệm mười năm năm hoạt động nghệ thuật của mình ca sĩ kim huyền sâm vừa cho ra mắt mv trăng dưới chân mình
Kỷ niệm 15 năm hoạt động nghệ thuật của mình, ca sĩ Kim Huyền Sâm vừa cho ra mắt MV Trăng dưới chân mình.
Mặc dù đã từng có nhiều ca sĩ nổi tiếng trình bày ca khúc này, song Huyền Sâm vẫn tự tin làm mới ca khúc Trăng Dưới Chân Mình bằng một bản hòa âm phối khí mới, theo đúng phong cách và cảm nhận của riêng cô.
Bằng sự đồng điệu về con người từ những gì cảm nhận qua lời bài hát, Huyền Sâm muốn truyền tải thông điệp một câu chuyện đẹp về tình yêu.
Những người đã yêu, đang yêu và sẽ yêu hãy giữ lại những khoảnh khắc kỷ niệm, hoài niệm đẹp.
Dù có bất kỳ điều gì xảy ra trong tình yêu thì cứ hướng đến những điều tích cực, lạc quan, bởi tình yêu luôn vĩnh cửu.
Huyền Sâm muốn thông qua bản hòa âm phối khí mới và qua giọng ca, cách thể hiện của mình sẽ chạm được đến trái tim người nghe, mang đến một cảm nhận nhẹ nhàng về tình yêu.
Có thể nói trong nhiều năm qua, Nguyễn Nhật Ánh là hiện tượng văn học duy nhất tại Việt Nam có lượng sách.
In lần đầu tiên đến cả trăm ngàn cuốn.
Mỗi lần Nguyễn Nhật Ánh ra mắt tác phẩm mới đều trở thành một sự kiện được đón chờ không chỉ của người đọc mà còn của giới phát hành sách.
Mới đây tại Hà Nội, sự kiện nhà văn Nguyễn Nhật Ánh ra mắt cuốn sách mới với tựa đề Làm bạn với bầu trời đã thu hút rất đông độc giả thủ đô.
Gần 2 thập kỷ nay, nếu phải kể một thương hiệu văn chương Việt Nam vừa có chất lượng, vừa ăn khách thì không thể không kể đến Nguyễn Nhật Ánh.
Tập truyện Làm bạn với bầu trời được nhà xuất bản Trẻ ấn hành với số lượng 15.000 cuốn.
Đây được xem là số lượng in lần đầu khổng lồ với một ấn phẩm văn học khi trung bình mỗi đầu sách chỉ dám in khoảng 1% số đó.
Những cái lời viết văn rất là giản dị mà rất là gần gũi với cả tuổi thơ. Nên là từ bé tôi đã rất rất thích đọc sách của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh, cho đến khi lớn là lúc nào mà cảm thấy căng thẳng mệt mỏi là đều muốn đọc sách của Nguyễn Nhật Ánh, cảm thấy như là mình vẫn còn đang bé vậy. Thế là những cái lời văn rất là trẻ trung này, rồi là mộc mạc này, giản dị này và phù hợp với tất cả mọi lứa tuổi luôn, kể cả bé hay là lớn mãi về sau đều có thể đọc được sách của nhà văn Nguyễn.
Làm bạn với bầu trời là tác phẩm thứ 45 của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Đều đặn ra mắt tác phẩm mới mỗi năm, ông tiếp tục cho thấy phong độ sáng tác đáng ngạc nhiên, đặc biệt với đề tài về trẻ thơ.
Tác phẩm Làm bạn với bầu trời, nội dung rất hay và.
Rất có ý nghĩa, làm cho em cảm thấy bồi hồi khi trở về với tuổi thơ.
Làm bạn với bầu trời ghi dấu ấn đặc biệt với các cuốn sách trước bởi trong cuốn này, nhân vật tôi không phải là nhân vật chính, mà nhân vật tôi kể về Tèo, 8 tuổi.
Một cậu bé đáng yêu luôn nở nụ cười tươi tắn trên môi, đôi mắt trong veo chấp chới những ước mơ và lúc nào cũng nói chuyện với mọi người chung quanh một cách nồng hậu, dịu dàng.
Nhân vật chính của câu chuyện này không may bị một tai.
Nạn khủng khiếp dẫn đến chấn thương cột sống.
Sau ca phẫu thuật, di chứng buộc phải nằm một chỗ.
Thế nhưng, thay vì buồn tủi, suy sụp, chán trường, cáu giận thì cậu bé vẫn giữ một niềm tin mãnh liệt vào cuộc sống.
Cậu kết thân với bầu trời cao xanh và khoáng đạt.
Niềm vui rộng mở, lớn lao tràn vào tâm hồn đã giúp cậu thêm yêu cuộc sống hiện tại cùng những con người xung quanh mình.
Tôi chủ yếu viết về thanh thiếu niên.
Thành ra thông điệp của những cuốn sách là hướng các em.
Tới một cuộc sống nó vị tha hơn, nó giàu lòng yêu thương hơn.
Làm bạn bầu trời nó cũng là một cái hình ảnh nó tính biểu tượng, nó là một cái ẩn dụ.
Bởi vì bầu trời là thường là tượng trưng cho cái sự cởi mở, bao dung, khoáng đạt.
Và khi có người làm bạn với bầu trời thì tâm hồn mình nó cũng trở nên nó bao dung và tốt đẹp hơn.
Bạn đọc và đến đông như thế này là nó tạo nên cái niềm vui những người cầm bút.
Và tôi nghĩ là với cả các phụ huynh, các thầy cô mà quan tâm đến tình hình đọc của thanh thiếu niên thì cũng cảm thấy là ấm áp.
Và tôi hy vọng rằng mấy bạn trẻ thích đọc sách Nguyễn Nhật Ánh thì sau khi vậy thì các bạn sẽ có một thói quen đọc sách.
Rồi các bạn sẽ tiếp tục đọc những tác giả khác, những tác phẩm khác.
Làm bạn với bầu trời là một câu chuyện giản dị, chứa đầy bất ngờ cho tới trang cuối cùng.
Cuốn sách như một đốm lửa thắp lên lòng khát khao sống tốt trên đời.
Trong đời sống văn học, viết về điều tốt đã không dễ.
Viết sao cho người đọc có thể đón nhận đầy cảm xúc tích cực.
Và muốn được hưởng, được làm những điều tốt dù nhỏ bé.
lại càng khó.
Thế nhưng nhà văn Nguyễn Nhật Ánh đã làm được điều này.
Ông đã bồi đắp tâm hồn và nhân cách cho độc giả một cách âm thầm và bền bỉ.
Bằng chính những tác phẩm văn chương của mình.
Mới đây tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội, các nghệ sĩ đến từ nước Pháp.
Đã mang đến cho khán giả Việt Nam vở nhạc kịch với tên gọi Kim Vân Kiều.
Phỏng theo kiệt tác văn học của đại thi hào Nguyễn Du.
Tác phẩm được dàn dựng theo phong cách nhạc kịch phương Tây.
Và sử dụng nhiều chi tiết độc đáo đã mang đến cho những khán giả yêu nghệ thuật.
Những cảm nhận mới mẻ về nàng Kiều trong tác phẩm.
Có thể nói Kiều đã trở nên bất tử không chỉ ở Việt Nam.
Mà còn ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Truyện Kiều vì thế đã trở thành niềm tự hào của nền văn học Việt Nam.
Vở nhạc kịch Kim Vân Kiều đã ra mắt thành công tại Paris với 5 đêm diễn.
Và được các nhà phê bình, giới nghệ sĩ.
Và khán giả Việt Nam và Pháp tại Paris khen ngợi, đánh giá cao.
Lần đầu tiên được đưa lên sân khấu nhạc kịch, Kim Vân Kiều được chuyển thể.
Và soạn kịch bản bằng tiếng Pháp từ những nghiên cứu phân tích.
Các bản dịch của Nguyễn Văn Vĩnh, Nguyễn Khắc Viện.
Quá trình hoàn thành kịch bản kéo dài gần một năm vì tác phẩm gốc rất dài.
Là cả một cuộc đời truân chuyên của Thúy Kiều nên đòi hỏi đoàn kịch phải đọc.
Hiểu kỹ càng trước khi chuyển thể và biên soạn, phân cảnh, chia vai.
Sao cho gọn gàng trong thời lượng.
Của một vở kịch dài 90 phút.
Vở kịch được dàn dựng bởi đạo diễn tài năng người Pháp Christophe Cherry.
Tôi nghe nói về Truyện Kiều khá lâu, nhưng phải cách đây 3 năm.
Mới được một người bạn Pháp gốc Việt chia sẻ và diễn giải kỹ hơn câu chuyện có ý nghĩa sâu sắc.
Đan xen giữa những điều tốt và xấu, những khoảnh khắc ghê gớm và thời khắc bao dung.
Tính nhân văn của tác phẩm đã thôi thúc tôi phải chuyển tải tác phẩm này lên sân khấu kịch.
Để giới thiệu rộng rãi hơn.
Vở nhạc kịch được dựng thành 8 phần với sự tham gia của 9 diễn viên chính trong các vai.
Thúy Kiều, Thúy Vân, Kim Trọng, Mã Giám Sinh, Tú Bà, Hoạn Thư, Đạm Tiên.
Với các lớp lang được trình bày sắc nét và rõ ràng, làm nổi bật bi kịch cuộc đời Kiều.
Cũng như sự cứu rỗi cho số phận nàng.
Bố cục tác phẩm tập trung vào ba giai đoạn tình yêu của Kiều với Kim, tình yêu đầu tiên lỡ làng.
Thúc Sinh, người đàn ông đã có gia đình.
Và Tử Hải, người đã yêu nàng và đã chết vì nàng.
Vai Kiều là vai diễn có nhiều thách thức với tôi.
Bởi câu chuyện của Kiều là câu chuyện của cả cuộc đời người phụ nữ.
Tôi với tư cách là một người phụ nữ phương Tây hiện đại.
Tôi không cố bắt chước sao cho giống một người phụ nữ châu Á.
Nhưng tôi phải tìm hiểu rất kỹ Truyện Kiều và văn hóa phương Đông.
Để tôi có một sự thẩm thấu, lấy đó làm niềm cảm hứng cho mình.
Tôi không muốn đóng khung nhân vật này trong một mẫu hình nào cả.
Bởi vì bạn biết đấy.
Truyện Kiều đã vượt qua mọi biên giới.
Và mọi người phụ nữ trên thế giới này đều có thể thấu cảm với thân phận của nàng Kiều.
Vở diễn có sự dàn dựng rất khác biệt và đầy thách thức đối với dàn diễn viên.
Tác phẩm được dàn dựng theo phong cách tối giản.
Sân khấu trống không trang trí.
Chỉ có các nhạc cụ là vật dụng trang trí duy nhất.
Không quá chú trọng vào những kỹ xảo, hiệu ứng sân khấu.
Đạo diễn Christophe Chiri muốn mang đến không gian chân thật nhất.
Đặt trung tâm.
Chú ý vào các nghệ sĩ với chất giọng, cảm xúc, chuyển động cơ thể.
Và những đặc điểm riêng của họ.
Điều đặc biệt của vở diễn.
Một diễn viên trong vở sẽ đảm nhận vai của hai, ba nhân vật.
Cùng những vai trò khác nhau như ca, diễn, nhảy múa, đàn.
Khi xem vở nhạc kịch, khán giả bất ngờ khi thấy diễn viên.
Đặc biệt, dù không biết tiếng Việt nhưng anh vẫn hát rất hay dạ cổ Hoài Lang.
Khiến khán giả thích thú.
Hay diễn viên Pascal Dugogier đảm nhận vai Nguyễn Du, Vương Quan.
Nhưng cũng rất ấn tượng khi hóa thân thành phụ nữ trong vai Tú Bà.
Đó cũng là một trong những vai đinh của vở.
Chọn giọng nói đàn ông vào vai Tú Bà vừa tạo nên sự mạnh mẽ, dữ dội và cả hài hước.
Vai diễn này mang đến nhiều cảm xúc và ấn tượng cho người xem.

nhưng cũng rất ấn tượng khi hóa thân thành phụ nữ trong vai tú bà

J'ai essayé de comprendre.
Rất khác biệt và đầy thách thức. Mot à mot, de faire des traductions littérales et puis de poser des questions aussi à des acteurs sur l'évocation de l'accent. Một người đóng nhiều vai gây cho tôi nhiều áp lực, nhưng cũng khiến tôi rất hứng thú. Đòi hỏi mình phải cực kỳ tập trung và biến hóa làm sao cho các vai thoát hoàn toàn chứ không bị giống nhau.
Trong vở kịch, tôi cũng hát một đoạn bài Dạ cổ Hoài Lang, học rất lâu và rất khó, nhưng khi hát được thì tuyệt vời lắm.
Phần âm nhạc là một thể nghiệm độc đáo khi các nghệ sĩ vừa hát opera, pop, vừa diễn kịch lại vừa diễn tấu các nhạc cụ Tây phương như violon, piano, guitar.
Ngoài dàn diễn viên Pháp, vở còn có hai thành viên Việt Nam là hai anh em nghệ sĩ Mai Thanh Sơn và Mai Thành Nam của Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh và đoàn nhạc gõ Phù Đồng.
Cả hai đã sáng tác những tác phẩm riêng dành cho Kim Vân Kiều, mang đến những màu sắc rất Việt Nam.
Từ những nhạc khí dân tộc như trống, sáo, đàn nguyệt, đàn bầu, những sắc màu âm nhạc dân tộc Việt Nam hòa quyện với màu sắc nghệ thuật Tây phương.
Toàn bộ vở kịch đã được làm bằng tiếng Pháp rồi.
Ngoài ra những yếu tố mà về tích truyện mọi người đã biết thì cái vấn đề để kết nối tất cả những cái cảnh lại với nhau hay là những cái cá tính thì yếu tố truyền thống Việt Nam thì họ rất là quan tâm.
Thành ra chúng tôi cũng đã rất là phải suy nghĩ làm sao để mà có thể kết hợp giữa âm nhạc pop với nhạc truyền thống Việt Nam.
Hay là nhạc jazz một chút, nhạc jazz với truyền thống Việt Nam, và thậm chí là cách chơi của jazz trong cái cách chúng tôi làm việc.
Và làm sao để chúng tôi phối khí với họ cùng có thể chơi được thì những tác phẩm nó cũng tương đối đơn giản và gần gũi với cả người Việt.
Âm nhạc trong tác phẩm được đạo diễn Christoph Chiri đã sắp đặt rất khéo ở những chi tiết nhỏ trong những bài hát và âm nhạc hòa quyện.
Khi thì thầm tiếc nuối, khi than vãn thảm thương, khi cất lên hy vọng.
Ông đã thể hiện sự tinh tế và thấu hiểu sâu sắc tác phẩm văn học nổi tiếng của Việt Nam.
Thực sự rất ấn tượng. Bởi thứ nhất, đây là một cái tác phẩm của Việt Nam, thuần Việt Nam, với văn hóa của người Việt mà để cho người nước ngoài hiểu được những tác phẩm người Việt như đây một điều cực kỳ phải nói kinh điển luôn.
Các nghệ sĩ thì các anh chị rất là tài năng, một người có đóng rất nhiều nhân vật và thực sự những cái tạo hình nhân vật đó rất ấn tượng.
Đến với nhạc kịch Kim Vân Kiều, khán giả được gặp gỡ với Thúy Kiều đa quốc tịch.
Từ trong quá khứ đến hiện đại. Tác phẩm có ý nghĩa sâu sắc, đan xen bởi những điều tốt và xấu, những khoảnh khắc ghê gớm và thời khắc bao dung, những nhân vật sử thi với tính cách được lột tả cảm động, đầy chất thơ và hài hước.
Dưới bàn tay của đạo diễn tài năng Christophe Chiri và đoàn nghệ sĩ, diễn viên Truyện Kiều của Nguyễn Du được tái hiện với một ngôn ngữ nghệ thuật độc đáo, với góc nhìn mới, hiện đại nhưng vẫn rất trung thành với số phận nàng Kiều. Những hình ảnh của vở nhạc kịch Kim Vân Kiều đã kết thúc chương trình Đời.
Sống văn nghệ tuần này của chúng tôi. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng.
Chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại 024 32 669 508. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các.